Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương và Tổng lãnh sự Vương quốc Hà Lan tại thành phố Hồ Chí Minh vừa phối hợp tổ chức hội nghị thành phố thông minh với chủ đề Cùng kiến tạo tương lai bền vững.
Tại hội nghị, các chuyên gia, nhà khoa học trong và ngoài nước đã thảo luận đề xuất các giải pháp xây dựng và phát triển thành phố thông minh.
Nhằm nâng cao chất lượng cuộc sống của công dân, phát triển bền vững, giảm chi phí tiêu thụ tài nguyên.
Cải thiện sự giao tiếp và tương tác giữa người dân và chính quyền.
Đặc biệt, đại diện thành phố Eindhoven, Hà Lan với hơn 20 năm kinh nghiệm phát triển thành phố thông minh.
Đã chia sẻ những kiến thức và chuyên môn về phát triển thành phố thông minh nhằm giúp Bình Dương phát triển đô thị thông minh bền vững.
Trong khuôn khổ hội nghị còn có các hoạt động như triển lãm về thành phố thông minh.
Trưng bày những hình ảnh minh họa sống động các giải pháp của thành phố thông minh và những sáng kiến đổi mới và công nghệ từ các tập đoàn.
Cuộc thi lập trình thành phố thông minh diễn ra với 44 đội tham gia tranh tài để sáng tạo ra những ứng dụng cho thành phố thông minh.